Được xác định là do chập điện. Còn vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Trung, trú tại thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo kết quả xác minh thì chiều ngày 30 tháng 4, khi Trung điều khiển chiếc xe trên tuyến đường Nguyễn Tri Phương.
Thuộc khu phố 3, phường Thanh Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, thấy hai cháu gái đang điều khiển xe máy điện có mang theo túi xách.
Trung dùng băng keo đen dán biển số xe, điều khiển xe đi theo áp sát giật túi xách rồi tẩu thoát.
Trong túi xách có hai chiếc điện thoại di động. Trung đã bán hai chiếc điện thoại được 1 triệu đồng để tiêu xài.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã điều tra làm rõ và bắt giữ Phương vào ngày 9 tháng 5 năm 2024 tại Đồng Nai.
Cơ quan công an, Trung khai.
Đang trên đường đi phượt do hết tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định cướp giật tài sản.
Trung đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới chấp hành xong án phạt tù vào cuối năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về hành vi trộm cắp xe máy của người dân trên địa bàn.
Ba đối tượng này bao gồm Lò Trí Thức sinh năm 2005.
Trú tại huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Triệu Hồng Khánh và Lô Hải Đăng sinh năm 2000.
trú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Các đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã My Điền, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra, nhóm đối tượng khai đã lấy trộm chiếc xe máy của một người dân ở xã Yên Bình, huyện Hữu Lũng do để quên chìa khóa trên xe.
Sau khi trộm đã mang xe đi bán chia nhau tiêu xài.
Mới đây, một nhóm đối tượng vừa bị cơ quan công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đấu tranh bắt giữ và làm rõ phương thức thủ đoạn giả đồng ý kết hôn với người nước ngoài.
Sau đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản là tiền và quà sính lễ lên tới hàng trăm triệu đồng của người nước ngoài.
Liên quan đến vụ việc này thì cơ quan công an đã bắt giữ 4 đối tượng.
Cuối tháng 3 năm 2024, tổ công tác của công an huyện Sóc Sơn làm nhiệm vụ tuần.
Tra đảm bảo an ninh trật tự tại sân bay quốc tế Nội Bài đã phát hiện hai người đàn ông quốc tịch Trung Quốc đang tranh cãi với một người phụ nữ.
Qua kiểm tra, người phụ nữ là Lâm Minh Ngọc Đào, một trong hai người đàn ông cung cấp giấy đăng ký kết hôn của mình với Đào.
Tuy nhiên, khi cơ quan công an tiến hành xác minh tại địa phương nơi cư trú của Đào thì được biết không có việc Đào đăng ký kết hôn với người nước ngoài.
Tụi em chỉ giả lấy người Trung Quốc thôi, nên là chỉ sắp xếp thời gian là để ra mắt gặp mặt, xong rồi dắt về gia đình.
Rồi tới ngày bay thì bay ra tới đây thì tụi em chạy thôi.
Nên là ra tới đây lúc mà em kêu xe taxi đi thì bị giữ lại.
Mục đích của tụi em là chiếm đoạt lấy tiền của người Trung Quốc, cái tiền sính lễ thôi à.
Tại cơ quan công an, hai người Trung Quốc đã tố giác Đào cùng một số người có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
lỡ được chiếm đoạt thì sẽ bị bắt đem mà chỉ có việc đoạt lấy tiền
tiền là chiếm đoạt là tiền sẽ bị bắt đem

Tệ, một dây chuyền vàng trị giá khoảng 16 triệu đồng.
Một nhẫn vàng trị giá khoảng 3 triệu đồng. Cơ quan công an đã điều tra làm rõ 4 đối tượng.
Liên quan trong vụ việc này gồm Hoàng Thị Hoài Linh sinh năm 1997, trú tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Lâm Minh Ngọc Đào sinh năm 2004, chú Cần Thơ, Lâm Nhã Trân sinh năm 2003, chú Bạc Liêu.
Và Nguyễn Hoàng Long, sinh năm 1990, trú tại Tiền Giang.
Cái đó là em biết là Đào có nhu cầu mà muốn kiếm tiền thì em mới giới thiệu Đào để cho.

Vi lừa đảo, các đối tượng đã xây dựng kịch bản tinh vi, thuê nhà và thuê người đóng vai bố mẹ, người thân của Đào để đưa hai người Trung Quốc về ra mắt gia đình. Sau đó, các
Đối tượng làm giả giấy đăng ký kết hôn để gả cưới đào cho người Trung Quốc. Mục đích của các đối tượng.
Là chiếm đoạt tiền và quà sính lễ để cùng nhau ăn chia. Sau đó cô dâu sẽ bỏ trốn trên đường đi Trung Quốc.
Việc này sẽ có một cái đối tượng cầm đầu, thì nó sẽ là kết nối giữa người Trung Quốc muốn tìm vợ Việt Nam.
Sau đó là sẽ tìm những đối tượng người Việt Nam mà thiếu tiền tiêu xài và muốn có tiền thì để giả làm cô dâu.
Sau đó sẽ thuê người giả làm gia đình của cô dâu.

Hành vi của các đối tượng là rất đáng lên án, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt gây ra hình ảnh xấu về đất nước.

Phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về.

Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.